Báo cáo của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao Trung Quốc công bố mới đây cho thấy số án tham nhũng tại nước này đã tăng gần gấp đôi trong năm ngoái.
Trong số đó có hơn 10 trường hợp có liên quan đến các cựu quan chức cấp tỉnh.
Theo báo cáo trình lên Quốc hội, trong năm ngoái, 18.558 đối tượng đã bị khởi tố vi phạm các tội liên quan tới tham nhũng.
Tăng gần 90% so với một năm trước đó.
Trong số đó, có 16 trường hợp liên quan tới các cựu quan chức cấp tỉnh hoặc cấp bộ.
Trong đó có cựu bí thư tỉnh ủy tỉnh Vân Nam Tần Quang Vinh bị cáo buộc nhận hối lộ.
Cũng theo báo cáo trên, năm ngoái Trung Quốc chứng kiến tăng 50% số vụ án liên quan tới các quan chức vốn được chuyển cho Viện Kiểm sát các cấp để điều tra.
Ngoài ra, tổng cộng có 25.000 vụ xét xử liên quan tới tham nhũng, lạm quyền và nhận hối lộ được kết án vào năm ngoái, khiến 29.000 đối tượng bị kết tội.